các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chúng tôi xin cảm ơn toàn thể quý vị và các bạn đã đồng hành cùng chương trình trong suốt năm 2017 vừa qua.
Và hy vọng tiếp tục được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong năm mới 2000.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh kỳ này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn đi dọc đất nước.
Cùng những điệu múa, những giai điệu âm nhạc dân tộc để khám phá những nét đẹp về văn hóa.
Thông qua một số tiết mục ca múa nhạc hồn Việt được dàn dựng công phu và biểu diễn.
Bởi các nghệ sĩ đoàn ca múa nhạc dân tộc Bông Sen, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là chương trình được dàn dựng, biểu diễn để phục vụ nhân dân cả nước trong những ngày xuân Mậu Tuất 2000.
Cùng nghe những lời sẻ chia đầy tình cảm và những lời chúc ấm áp đầu xuân mới.
Phần cuối chương trình, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm phố Ông Đồ.
Tại đường Phạm Ngọc Thạch, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh để cùng sẻ chia và thưởng lãm những nét chữ mùa xuân.
Một phong tục văn hóa tao nhã.
Và cao quý của dân tộc Việt Nam trong những ngày xuân.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong dịp đón xuân mới.
thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và hưởng ứng phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có hàng nghìn hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo, v v được tặng nhà, hàng chục nghìn hộ gia đình được tặng quà Tết, v v.
Năm nay, ngoài ngân sách của thành phố cấp để trao quà Tết cho 57.000 hộ nghèo.
Bình quân mỗi suất quà là 1,1 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố cũng đã tổ chức 16 đoàn đi tặng quà Tết cho các đối tượng chính sách xã hội.
Với số tiền 56 tỷ đồng và Quỹ vì người nghèo thành phố cũng dành 15 tỷ đồng tổ chức 10 đoàn đi trao quà Tết.
Cho người nghèo của 40 tỉnh thành trong cả nước đã góp phần làm nồng ấm nghĩa tình trước thềm năm mới.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, người dân và du khách tại thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều lựa chọn vui chơi.
Khi thành phố tổ chức hàng loạt sự kiện như đường hoa.
Nguyễn Huệ đã thu hút đông đảo người dân đến du xuân và ngắm hoa.
Cái nhìn tổng quan về sự hình thành và phát triển tại khu vực đường sách Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Hội Hoa Xuân Tao Đàn trưng bày trên 3.000 hiện vật đạt tiêu chuẩn thuộc các bộ môn.
Hoa sứ, hoa ôn đới, kiện lá, cây quý hiếm, cây khô, đá cảnh, kiển cổ, bonsai, non bộ, tiểu cảnh.
Hoa lan, hoa mai, cá kiển, chim cảnh, v v.
Biểu diễn thư pháp tiếng Việt, trà đạo, văn hóa ẩm thực, chương trình ca nhạc tạp kỹ theo chủ đề hàng ngày.
Chợ hoa Tết, bắn pháo hoa, ngày hội bánh tét, triển lãm ảnh mừng xuân Mậu Tuất, mừng Đảng Quang Vinh, vân vân.
Các năm trước, sau Tết Nguyên đán, doanh nghiệp trên địa bàn thường thiếu hụt lao động.
Tuy nhiên, năm nay tình hình được cải thiện hơn.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thành phố cho biết.
Tình trạng thiếu hụt lao động sẽ không lớn, bình quân từ 3% đến dưới 5%.
Riêng đối với những ngành sử dụng nhiều lao động như dệt may, chế biến, dịch vụ nhà hàng, khách sạn.
Mức độ thiếu hụt trung bình từ 8 đến 10% do gia tăng tuyển thêm nhiều lao động.
Ngành nghề thu hút nhân lực nhiều nhất trong dịp cuối năm như nhân viên kinh doanh bán hàng.
Dịch vụ phục vụ, vận tải kho bãi xuất nhập khẩu.
Theo cơ cấu trình độ, xu hướng nhu cầu nhân lực có trình độ đại học trở lên chiếm 15,94%, cao đẳng chiếm 15,9%.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, vấn đề an toàn thực phẩm cho người dân.
Được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Do đó, Sở Công Thương thành phố đã tổ chức nhiều phiên chợ và trên 200 điểm bán lẻ thực phẩm sạch an toàn.
Để phục vụ người dân.
Những sản phẩm được bán tại các chợ phiên có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng, đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
VietGAP, Global Gap với giá cả hợp lý gồm nông sản, trái cây, thực phẩm tươi và thực phẩm chế biến, gạo.
Thực phẩm khô, các loại cây kiển, bonsai, hoa tươi, v v.
Các phiên chợ đã tạo điều kiện cho người tiêu dùng có cơ hội tiếp cận với nguồn thực phẩm sạch, an toàn.
Đồng thời giúp các doanh nghiệp giới thiệu, quảng bá sản phẩm, hỗ trợ kết nối xúc tiến thương mại.
Mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm trong cả nước.
thưa quý vị thưa các bạn
hồn việt là tên của các loại thực phẩm sạch an toàn đặc biệt là thực phẩm sạch an toàn
Một chương trình nghệ thuật tổng hợp do các nghệ sĩ của Nhà hát Ca múa nhạc dân tộc Bông Sen.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với các đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân trong khắp cả nước.
Cùng đầu tư dàn dựng để chào xuân Mậu Tuất 2000.
Chương trình có kết cấu như một đoàn tàu mùa xuân, đưa chúng ta đi dọc đất nước.
Cùng những điệu múa, những giai điệu âm nhạc dân tộc.
Bây giờ, xin mời quý vị và các bạn cùng đi du xuân. Một sáng xuân tới với vùng cao Tây Bắc Tổ quốc, trên những bãi cỏ tươi non nơi thung lũng, nơi những dòng suối mùa xuân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Múa mùa hái quả, một bức tranh thủy mặc giữa núi rừng, ngợi ca lao động, ngợi ca cuộc sống mới, ấm no, hạnh phúc. Tiết mục mà em tham gia đợt này là tiết mục Mùa Hái Quả của nghệ sĩ nhân dân Kim Trung. Cô từ Hà Nội bay vào đây để dựng cho đoàn múa chúng em, nhà hát chúng em bài này. Dân tộc chúng em múa là dân tộc Tây Bắc, dân tộc Thái.
Bắc. Thì tiết mục này nó là thể hiện một sinh hoạt buổi sáng của những cô gái dân tộc Thái đi lên rừng kiếm trái cây hoặc là sinh hoạt cùng với nhau.
Thể hiện một buổi sáng bắt đầu một công việc rất là vui tươi và vui vẻ.
Bước vào con đường làm nghề diễn viên múa thì chúng em được thầy cô truyền cảm hứng rất là kỹ.
Cô nói về cách sinh hoạt đặc thù và đặc tính của những người dân đó cho chúng em cùng hiểu biết.
Vùng miền đó và dân tộc đó.
Nên chúng em có thể dễ dàng hòa nhập vào và dễ dàng bắt được cảm xúc và nhịp điệu của họ.
Từ biệt xuân Tây Bắc, đoàn tàu xuân đưa ta về đồng bằng Bắc Bộ qua điệu múa hương cốm.
Đây là một tác phẩm múa đã đạt tiếng vang lớn của biên đạo nghệ sĩ nhân dân Ngọc Bích.
Và người biên đạo đã khiến cho tác phẩm của mình thành công thêm một lần nữa.
Khi mang được cái hồn lúng liếng, vẻ đẹp riêng của những người thôn nữ Bắc Bộ.
Tới với các nghệ sĩ trẻ miền Nam.
Mình có dịp tham gia một tác phẩm gọi là Hương Cốm.
Cái tiết mục đó thì là nó mang đậm cái chất, cái hương vị và cái tinh thần của miền Bắc.
Đạo diễn Ngọc Bích đã khéo léo để vận dụng những cái ngôn ngữ hình thể duyên dáng nhất và tỉ mỉ nhất.
Để mang lại cho diễn viên có thể cảm thụ được.
Cái mùa cốm miền Bắc đó rất là rộn rã.
Các thiếu nữ tụm năm tụm bảy để cùng nhau thu hoạch cốm, sàng cốm, phơi cốm.
Để có những hạt cốm tươi nhất, mới nhất để mang ra chợ bán.
Thì cái tinh thần đó được cô Bích giới thiệu rất là duyên dáng và khéo léo thông qua những nghệ sĩ của chúng tôi.
Tác phẩm múa Hương Cốm đó đã mang tiếng vang rất là lớn ở.
ngoài Hà Nội, nhưng mà khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cô Bích đã khéo léo thấy được ở chúng tôi có những cái gì mới.
Và cô Lúc đã chuyển đổi để phù hợp nhất.
Khiến cho chúng tôi vừa có thể có sự duyên dáng và khéo léo của người phụ nữ miền Bắc.
Nhưng mà lại có những cái mộc mạc và giản dị của thiếu nữ miền Nam.
Mùa xuân trên vùng đất Nam Trung Bộ được thể hiện qua những điệu múa dân gian Chăm.
Đây là tác phẩm Sức sống Plei Chăm của biên đạo nghệ sĩ nhân dân Mai Kiên.
Trong khung cảnh miền đất khô khát nắng gió Nam Trung Bộ.
lễ hội ca tê truyền thống với những điệu múa dân gian chăm
Truyền thống với những điệu múa dân.

Đã là nguồn cảm hứng cho cả biên đạo cũng như các nghệ sĩ nhiều thế hệ đã biểu diễn tác phẩm này.
Đây là múa dân gian Chăm, nó tái hiện lại cái lễ hội Katê của người Chăm.
Có nghĩa là nam nữ họ đến với nhau và họ giao lưu tiết mục với nhau.
Đây không phải là múa cổ điển Chăm mà nó là dân gian Chăm.
Thì nó sẽ là những cái múa mà nó dân tộc nhất, dân gian nhất.
Để tất cả mọi người đều có thể hòa theo được cái điệu múa này.
Thì đây là một loại dân gian, nó rất phóng khoáng, nó rất tiết tấu và rất vui nhộn và rất kỹ thuật.
Một mặt khác nữa là nó rất là đẹp nữa. Đẹp ở cái cơ thể người phụ nữ Chàm cũng cơ thể của người nam giới, nó được kết hợp vào với nhau.
Và nó quá nhuần nhuyễn thành một bức tranh từ đầu đến cuối cái bài múa.
Làm cho ta khi bài múa kết thúc, ta không nghĩ được bài múa đã kết thúc.
Cảm giác muốn thòm thèm để ngắm, để xem thêm cái bài múa này. Miền đất Nam Bộ với.
cảm giác mình muốn toàn thèm để ngắm để xem thêm bài múa này
Chúng ta sẽ gặp lại ở tác phẩm này cuộc sống nơi miền sông nước, cuộc sống canh tác trên những cánh đồng miền Tây.
Và một đám cưới hay một trò chơi múa lân, đó là ngày xuân trên đất Nam Bộ.
Trong cái dịp đón xuân lần này thì những bài hát mang âm hưởng dân ca Nam Bộ được dàn dựng.
Bao gồm những ca khúc vui tươi, mang sắc xuân.
Và đặc biệt là những cái nội dung rất đặc thù của Nam Bộ.
Giống như chiếc áo bà ba mà mình đang mặc ở đây.
Thì nó cũng nói lên một cái điều ý nghĩa.
Một cái hồn dân tộc mà từ bao đời nay.
Tất cả những người lớn lên, sinh ra và lớn lên tại vùng quê đồng bằng sông Cửu Long.
Tây Nam Bộ đều không thể nào quên được.

Nó đã ăn sâu vào máu và không biết phải có.
Lời nào có thể diễn tả hơn là mình rất là tự hào và cảm thấy rất là may mắn khi được tham gia một cái chương trình ý nghĩa như thế.
Anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui. Người ta nói là hay hẹn nhau là ra giêng anh cưới em, thì mùa xuân là một trong bốn mùa đẹp nhất.
Mà đẹp nhất của thời tuổi trẻ và nó tạo cho người ta một cái động lực, một cái không khí và một cái gì đó rất là khiến cho những cái người đang yêu nhau hay là đã và đang yêu nhau thì mong muốn được kết đôi trong cái mùa xuân này, được trở về đoàn tụ và đón cái mùa xuân ấm áp bên gia đình.
Thưa quý vị, thưa các bạn, chúng tôi đã đưa quý vị.
Đi dọc đất nước cùng những điệu múa, những giai điệu âm nhạc dân tộc.
Đoàn tàu mùa xuân của chúng ta vẫn còn tiếp tục đi mãi vào mùa xuân, mang niềm vui và sức sống tới với mọi người ở nhiều vùng đất hơn nữa.
Nhưng chúng ta sẽ tạm dừng ở đây để cùng chia sẻ cảm nhận về những thời khắc của mùa xuân với những người nghệ sĩ.
Những người bằng tài năng của mình đã mang mùa xuân tới gần hơn với các cung bậc cảm xúc của mọi người.
Tôi mong mọi người.
Nhớ tới quê hương, nhớ tới quê đất nước.
Khi mà chuyển giao sang một cái năm mới.
Thì cái cũ, những cái mà tâm hồn người Việt nó không thay đổi, nó phát triển theo thời gian.
Nhưng những cái giai điệu bất hủ, những cái lời ca, lời ru của người mẹ.
Chúng ta năm nào hẵng còn văng vẳng cho chúng ta, sẽ cùng chúng ta đi cùng năm tháng sang năm mới.
Cũng cầu mong nhân dân ta có một cuộc sống ấm no và hạnh phúc.
Niềm vui sướng và nhiều sức khỏe để tiếp bước đến những công việc trong tương lai và thành công.
Chúng tôi cũng mong muốn là những chị em phụ nữ thì lúc nào cũng tươi mới như là cốm mới hái.
Và những các anh, các chị năm nay thật là nhiều sức khỏe, thật là nhiều thành công và thật là hạnh phúc trong năm mới.
Mình muốn nhắn gửi đến tất cả những người con Nam Bộ đang xa quê.
Thì sẽ nhớ về quê hương, quay trở lại.
Để đón Tết, để đoàn tụ cùng với gia đình.
Vào những cái ngày xuân Tết đến, trong những cái mâm trà bánh tét.
Những cái gì đó mà thuộc về cái quê hương của mình.
Thì đó là những gì mà Bích Ngọc muốn trải lòng.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Cứ mỗi dịp xuân sang, phố Ông Đồ, tên gọi thân thương của khu vực viết chữ thư họa quốc ngữ.
Trước nhà văn hóa thanh niên thành phố lại trở thành một điểm đến của nhiều gia đình người dân thành phố, cũng như của các em học sinh, sinh viên.
Họ tới đây chụp ảnh lưu niệm, xem viết chữ và lựa cho mình một chữ tâm đắc nhất cho mùa xuân.
Đoàn tàu xuân của chúng ta sẽ dừng nơi đường phố này và mỗi người chúng ta tự tìm một chữ tâm đắc nhất cho mình.
Ngày Tết trong nhà, bên cạnh bàn thờ gia tiên, có bánh chưng xanh, có câu đối đỏ và có thêm đôi nét chữ đẹp như rồng bay phượng múa, thể hiện ý nhị mong muốn của gia chủ trong năm mới.
Điều đó khiến cho cái Tết trở nên thanh tao, ý vị.
Chữ trong nhà còn tỏ lộ tấm lòng hiếu lễ, hiếu học và niềm tự hào tinh tế của gia chủ.
Đến với phố Ông Đồ ngày hôm nay thì tôi là một người viết chữ thư pháp tiếng Việt.
Và tôi viết những câu chúc Tết, chúc xuân cũng như là những câu chúc mừng một năm mới an khang thịnh vượng đến với mọi người, với mọi nhà.
Và hơn hết phục vụ cho khách du xuân trong những ngày năm mới của Xuân Mậu Tuất.
Từ ngày xưa tới nay thì phong tục cho chữ chính là một trong những phong tục cổ truyền của dân tộc Việt Nam.
Và nó là một trong những nét văn hóa rất là đặc trưng mà ở các quốc gia khác không có được.
Phố Ông Đồ đấy thì.
Khá là vừa mang phong cách cổ truyền mà vừa hiện đại.
Hoa mai, hoa đào rất là rực rỡ.
Mà làm cho mình cảm thấy là không khí mùa xuân rất là náo nức.
Em nghĩ là cái văn hóa dân gian này nó cũng không có còn ấy.
Nhưng mà khi đến đây thì mình rất là bất ngờ vì mình còn khá là nhiều.
Và cái này là một nét văn hóa dân gian mà mình cần phải lưu giữ.
Khi mà nhìn thấy các nét chữ của ông Đồ ấy thì cảm xúc rất là khó tả.
Riêng với giới trẻ.
Đi chơi phố Ông Đồ cũng là một dịp.
Đi chơi xuân đáng nhớ.
Các em nhỏ có thể hồ hởi cười đùa.
Các bạn nam có thể kín đáo ngắm hoa muôn sắc quanh mình.
Các thiếu nữ có thể mặc những bộ áo dài hay những chiếc váy sặc sỡ.
Để hòa mình vào cành mai nhánh đào.
Hay sắc nắng phương Nam, chụp cho nhau tấm ảnh lưu niệm.
Bên các ông đồ, bà đồ trẻ hay bên những bức tranh chữ.
Đã chọn được cho mình và người thân.
Ở phố này thì mọi người tấp nập qua lại, rất là đông đúc.
Và cảm thấy là rất là sôi động.
Cũng như là các chị em thì trang bị cho mình những cái bộ áo dài á.
Trông rất là đẹp và lộng lẫy ạ.
Em cảm thấy đây là một điều rất là tuyệt vời.
Bởi vì người Việt Nam của mình á, để thể hiện cái phong tục.
Bằng cái cách mà cho chữ với nhau á.
Có nghĩa là không cần nói một cái gì đó cầu kỳ quá.
Mà chỉ đơn giản là gửi gắm cái tình cảm của mình.
Hay là một cái điều chúc qua chỉ một cái chữ đơn giản thôi.
Thì cũng đủ để mà nói lên hết được cái tình cảm của người gửi đến cho người nhận.
Em thấy khung cảnh xung quanh đây rất là vui ạ.
Và mọi người giống như là mọi người cùng tận hưởng không khí Tết cùng với nhau.
Và ra đây thì em còn thấy rất là nhiều cái phong tục tập quán Việt Nam.
Được tái hiện lại thì nó rất là sống động.
Nếu mà được xin một chữ thôi thì em sẽ xin chữ phúc.
Tại vì em nghĩ là không gì bằng hạnh phúc.
Niềm hạnh phúc của bản thân mình cũng như là gia đình trong một năm mới.
Cái truyền thống này á, em nghĩ là nó rất là có ý nghĩa.
Với tất cả mọi người. Vì Tết là Tết cổ truyền của dân tộc, đặc biệt của Việt Nam.
Nếu mà duy trì được thì rất là hay.
Nếu mà muốn viết chữ thì em chỉ muốn viết chữ là vạn sự như ý.
Để gửi tặng cho mọi người.
Và cũng cầu mong cho tất cả mọi người năm mới được may mắn, bình an và hạnh phúc.
Được tất cả mọi sự đều được như ý.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Từ biệt phố Ông Đồ, đoàn tàu mùa xuân của chúng ta.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Số đầu xuân Mậu Tuất 2018 đã đến bến cuối.
Tạm biệt những bông mai vàng phương Nam.
Tạm biệt những nụ cười tỏa rạng trên gương mặt biết bao người.
Chúng tôi xin lựa chữ vạn sự như ý để cùng chúc cho tất cả quý vị và các bạn thân thiết của chương trình.
Một năm mới vạn sự đều được như ý.
Một lần nữa, chúng tôi xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong năm mới 2018.